Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Nhật Bản thông báo số tiền mà người dân Tokyo nhặt được và nộp lại trong năm 2022 là hơn 30 triệu đô la Mỹ, một con số cao kỷ lục.
Con số này tăng khoảng 4,5 triệu đô la Mỹ, vượt mức kỷ lục năm 2019 là hơn 29,1 triệu đô la Mỹ.
Văn phòng phụ trách đồ thất lạc của cảnh sát Tokyo cho biết đã trả lại khoảng 23 triệu đô la Mỹ cho người mất, đồng thời thưởng hơn 3,6 triệu đô la Mỹ cho người giao nộp.
Luật pháp Nhật Bản quy định người nộp tiền nhặt được cho cảnh sát sẽ được thưởng khoảng 5 đến 20% tổng số tiền nếu chủ nhân tới nhận.
Nếu người đánh rơi không tới nhận sau 3 tháng, toàn bộ số tiền được chuyển cho người nhặt giao nộp.
Nếu người giao nộp không tới nhận sau 2 tháng, số tiền được chuyển vào công quỹ.